Những ngày này ở các làng quê của vùng đồng bằng sông Cửu Long trở nên rộn ràng hơn.
Những con đường, cây cầu bê tông vừa được khánh thành, những ngôi nhà còn thơm mùi sơn mới.
Và nhiều công trình giàu tính nhân văn khác đã hoàn thành.
Góp phần mang lại bầu không khí đón xuân vui tươi, ấm áp cho người dân địa phương.
Tại thành phố Cần Thơ, Tết Quân dân đã bước vào năm thứ 13.
Năm nay, Bộ Chỉ huy Quân sự thành phố tổ chức và huy động trên 300 cán bộ chiến sĩ.
Tham gia chỉnh trang đường phố, giúp dân trang trí nhà cửa, chăm sóc hoa kiểng chuẩn bị đón Tết.
Năm nay chúng tôi chọn cái chủ đề là Quân dân Cần Thơ vui Tết.
Chung tay vì người nghèo, không để ai bị bỏ lại phía sau.
Mục tiêu là giúp cho các hộ này đến năm 2020 là thoát nghèo bền vững.
Và đồng thời là vận động các cái mạnh thường quân hỗ trợ nguồn kinh phí.
Để tặng quà cho bà con những cái phần quà tuy không lớn.
Nhưng mà sẽ góp phần chung vui với bà con để cho mọi người dân đều được vui xuân đón Tết.
Trước đây thì cái nhà mình nó xuống cấp không có điều kiện.
Nên mình cất số là khắc phục được. Nhờ cái đợt Tết quân dân đợt này.
Tết năm nay thì mình thấy là các cái nhà được khang trang được như thế này.
Thì mình thấy là phấn khởi hơn các năm trước.
Qua hơn 10 năm hoạt động, thực tế đã cho thấy nhiều hiệu quả.
Đáp ứng sự mong đợi kỳ vọng của người dân.
Được chính quyền địa phương ủng hộ và đánh giá cao.
Nếu như được những lần tiếp theo, lần 2, lần 3 tiếp theo được tổ chức Tết Quân dân.
Thì địa phương sẵn sàng tiếp nhận và sẽ thực hiện tốt các cái phần việc.
Bởi vì cái Tết Quân dân này đem lại cái sự phấn khởi trong nhân dân rất lớn.
Tết quân dân ở mỗi địa phương có những cách làm khác nhau.
Nhưng điểm không thể thiếu là bộ đội hành quân về với bà con.
Cùng ăn, cùng ở, cùng làm.
Đó là hình ảnh các chiến sĩ trẻ cùng các má.
Các chị gói bánh tét cùng trang trí mâm cơm ngày Tết.
Và cùng hát múa.
Đây là lần đầu tiên em đi làm giúp dân những công việc này.
Em hy vọng là qua cái Tết này sẽ.
Những người dân được mình giúp sẽ có cái Tết vui vẻ, hạnh phúc.
Lần đầu tiên em được ăn Tết với người dân em thấy rất là vui.
Được mấy chị chỉ cho cách gói bánh, dạ rất là thích.
Tết Quân dân đã trở thành thông điệp.
Kêu gọi sự sẻ chia ấm áp từ cộng đồng tới người nghèo.
Cùng với đó cũng để người dân vững tin vào sự lãnh đạo của Đảng.
Chính sách pháp luật của nhà nước, tăng cường khối đại đoàn kết toàn dân tộc.
Lực lượng vũ trang tỉnh Sóc Trăng tổ chức các hoạt động Tết quân dân.
Để nhằm tri ân những cái anh hùng liệt sĩ.
Rồi cán bộ nhân dân trên các cái địa bàn đã từng cưu mang đùm bọc lực lượng vũ trang.
Xây dựng thành công các mục tiêu của.
Chương trình mục tiêu xây dựng quốc gia nông thôn mới.
Tết Quân dân, cụm từ đã xuất hiện tròn 13 năm với quân dân miền Tây Nam Bộ.
Tết quân dân, Tết của nghĩa tình, một đặc sản của quân dân miền Tây sông nước.
Đi dọc dài khắp mọi miền quê đất nước.
Hình ảnh người bộ đội Cụ Hồ tất bật chăm lo Tết cho người dân nghèo.
Luôn là một nét chấm phá nổi bật trong bức tranh tổng thể của mùa xuân đất nước.